Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Công an thành phố Uông Bí bắt quả tang một vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, thu giữ gần 200 triệu đồng cùng với nhiều đồ vật tài sản liên quan.
Vào hồi 0 giờ ngày 8 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an thành phố Uông Bí phát hiện và giữ 12 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại khu vực đầm nuôi tôm của Nguyễn Văn Phước ở khu Bí Trung 1, Phương Đông, Uông Bí.
Lực lượng công an đã thu giữ gần 200 triệu đồng, tạm giữ 10 ô tô, 2 xe máy và nhiều đồ vật tài sản liên quan. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh, củng cố chứng cứ để xử lý các đối tượng trên theo quy định của pháp luật.